Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cùng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ, đơn vị số 3 đã có buổi tiếp xúc cử tri hai đơn vị.
Gồm phường Thốt Nốt, quận Thốt Nốt và xã Trung An, huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ.
Để thông tin, báo cáo nội dung kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri đã bày tỏ phấn khởi vui mừng với thành công của kỳ họp.
Các cử tri cũng nêu quan ngại và đề nghị chính phủ địa phương cần có giải pháp căn cơ quyết liệt.
Để phòng ngừa tốt hơn đối với tình hình dịch tả lợn châu Phi.
Cử tri đề nghị Quốc hội, Chính phủ nghiên cứu để có giải pháp đồng bộ hỗ trợ nông nghiệp.
Trong đó nhất là giống lúa có chất lượng và bền vững.
Cần ban hành văn bản luật mạnh mẽ hơn nữa đối với công tác phòng chống tham nhũng.
Các vấn đề giá điện tăng cao, vật tư nông sản kém chất lượng, quỹ tín dụng đen.
Cũng được cử tri quan tâm và kiến nghị cần có giải pháp xử lý nghiêm.
Tiếp thu giải trình những vấn đề cử tri đặt ra đối với các vấn đề có liên quan đến bộ ngành khác.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn hứa sẽ chuyển đến các cơ quan chức năng xem xét kịp thời giải quyết.